Tháng 1 năm 2002 tại thành phố Hồ Chí Minh, ý tưởng về một tam giác phát triển khu vực biên giới ba nước.
Bao gồm một số tỉnh Đông Bắc Campuchia, Nam Lào và Tây Nguyên Việt Nam đã được hình thành.
Và trở thành một trong những nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu trong việc hợp tác phát triển giữa ba nước.
Sáng kiến tam giác phát triển CLV gồm ba nước Đông Dương, Campuchia, Lào, Việt Nam.
Được coi là một bước tiến lớn trong quan hệ giữa ba nước.
Và đó cũng chính là chủ đề của chương trình Kết nối ASEAN tuần này.
Nhưng trước khi tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề này, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại.
Những tin tức đáng chú ý trong tuần qua tại khu vực ASEAN. Một nguồn tin từ chính phủ Thái Lan vừa cho biết, chính quyền quân sự của nước này có thể sẽ hoãn tổng tuyển cử dự kiến vào năm sau nếu sự kiện chính trị này gây tổn hại tới lợi ích của đất nước. Tuy nhiên, trước mắt, kế hoạch vẫn được giữ nguyên. Giới chức Thái Lan cũng không loại trừ nguy cơ xuất hiện các yếu tố có thể khiến cuộc bầu cử.
Trên được đưa ra sau khi có các đồn đoán rằng cuộc tổng tuyển cử ở Thái Lan dự kiến sẽ được tổ chức vào cuối năm 2017.
Hoặc đầu năm 2018 có thể bị hoãn lại do nhà vua Bhumibol Adulyadej vừa qua đời.
Cảnh sát Indonesia vừa cho biết đội chống khủng bố của cảnh sát đã bắt giữ một thành viên của tổ chức IS.
Thu giữ nhiều vật liệu nổ tại nơi ẩn náu của đối tượng này tại tỉnh Tây Java.
Theo người phát ngôn cảnh sát Indonesia, đối tượng bị bắt giữ là Rio Priyatna Wibawa.
Đã khai nhận y được lệnh chế tạo bom từ những vật liệu trên với mục tiêu tấn công là các tòa nhà.
Hoặc các cơ sở do nước ngoài sở hữu, trong đó có các văn phòng sứ quán, các tòa nhà tôn giáo.
Tại thủ đô Naypyidaw của Myanmar, các quan chức Trung Quốc và Myanmar vừa tiến hành vòng tham vấn.
Ngoại giao và quốc phòng lần đầu tiên với trọng tâm thảo luận là duy trì hòa bình và ổn định.
Tại các khu vực biên giới giữa hai nước.
Cả hai bên nhất trí Trung Quốc và Myanmar là láng giềng thân thiện và quan hệ.
Đối tác hợp tác.
Chiến lược toàn diện của hai nước đang phát triển tốt.
Vòng tham vấn thứ hai sẽ được tổ chức tại Trung Quốc vào năm 2020.
Tam giác phát triển CLV, Campuchia, Lào, Việt Nam đều ở trên cao nguyên và nằm tại khu vực biên giới.
Của ba nước.
Có nhiều nét tương đồng về điều kiện tự nhiên, kinh tế và xã hội, trình độ phát triển.
Các tỉnh thuộc khu vực tam giác phát triển CLV hầu như đều có đường biên giới chung từng đôi một.
Và đã hình thành các cặp cửa khẩu nên rất sẵn tiềm năng hợp tác.
Việc hình thành khu vực tam giác phát triển CLV là nhằm tối ưu hóa các tiềm năng to lớn để bổ trợ cho các nước.
Trong việc xóa đói, giảm nghèo, phát triển kinh tế xã hội, tăng cường chất lượng cho cuộc sống của người dân trong khu vực.
Nằm trên bán đảo Đông Dương, ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia đều có những lợi thế riêng.
mang tính bổ sung cho nhau.
Campuchia, Lào, Việt Nam có điều kiện thuận lợi về vị trí địa lý, tài nguyên thiên nhiên.
nguồn nhân lực dồi dào và các nền văn hóa giàu bản sắc.
Có đường biên giới dài tiếp giáp nhau với một số cặp cửa khẩu và khu kinh tế cửa khẩu cơ sở hạ tầng tương đối tốt.
Cùng nằm trên các trục hành lang kinh tế quan trọng của khu vực.
Bảo đảm các điều kiện thuận lợi cho kết nối thương mại, du lịch, có quan hệ hữu nghị lâu đời.
Tam giác phát triển CLV Campuchia Lào Việt Nam là khu vực tương đồng về trình độ phát triển.
Tình hình chính trị ổn định, nền kinh tế tương đối năng động và tốc độ tăng trưởng cao.
Là cơ sở để tăng cường hơn nữa liên kết, năng lực cạnh tranh cũng như tăng sức hấp dẫn với các nhà đầu tư nước ngoài.
Theo ước tính, thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Lào, Việt Nam và Campuchia tăng trưởng ổn định, đạt từ 2 đến 3 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam đầu tư tại Campuchia tổng số 183 dự án với tổng vốn đăng ký là 2,86 tỷ usd.
Campuchia có 12 dự án còn hiệu lực đầu tư vào Việt Nam với tổng vốn đăng ký hơn 54 triệu đô la Mỹ.
Đến nay, vốn đầu tư của doanh nghiệp Việt Nam tại Lào đạt khoảng 5,1 tỷ usd.
Đứng thứ ba trong số các nước đầu tư vào Lào.
Trong lĩnh vực kết nối hàng không, hàng ngày có gần 20 chuyến bay giữa các điểm của Việt Nam và của Campuchia.
hoặc với Lào là gần 10 chuyến, sôi động chưa từng có trong lịch sử quan hệ ba nước.
Nhờ sự nỗ lực của ba nước, tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam từ khu vực khó khăn.
Đã trở thành khu vực có tiềm năng phát triển kinh tế, đời sống người dân và an sinh xã hội được cải thiện rõ rệt.
Điển hình là trường hợp của Campuchia khi bắt đầu tham gia khu vực tam giác phát triển.
Thu nhập bình quân đầu người chỉ có 294 đô la Mỹ một người một năm, thì nay đã là 1.300 đô la Mỹ một người một năm.
Trước những thành tựu đạt được trong thời gian qua, rõ ràng việc hình thành khu vực tam giác phát triển CLV.
Đã giúp tối ưu hóa các tiềm năng to lớn để bổ trợ cho các nước trong việc xóa đói giảm nghèo.
Phát triển kinh tế xã hội, tăng cường chất lượng cuộc sống của người dân trong khu vực.
Là nền kinh tế nổi trội hơn cả trong khu vực tam giác phát triển CLV.
Việt Nam đã thể hiện vai trò chủ động dẫn dắt trên tinh thần hợp tác, bình đẳng.
Coi trọng truyền thống hợp tác vốn có giữa nhân dân ba nước anh em.
Sự tham gia của Việt Nam trong việc xây dựng hoạch định chính sách đã tạo cho CLV trở thành diễn đàn năng động và sáng tạo.
Ngày 6 tháng 2 năm 2015, hai nước Việt Nam Lào lần đầu tiên triển khai thực hiện mô hình kiểm tra một cửa một lần dừng.
Tại cặp cửa khẩu quốc tế Lao Bảo Đen Sa Văn.
Đây là một bước tiến lớn trong việc rút ngắn thời gian cho phương tiện hàng hóa khi thông quan.
Từ đó giúp tăng cường kết nối, thúc đẩy quan hệ thương mại Việt Nam Lào.
Thực tế, sau một thời gian ngắn thử nghiệm, mô hình này đã mang lại những kết quả rõ rệt.
Tạo được bước đột phá giảm thiểu các thủ tục hành chính.
Thời gian thông quan, tiết kiệm chi phí cho các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Mô hình kiểm tra một cửa một lần dừng là một sáng kiến của ADB.
Mang tính đột phá về cải cách thủ tục hành chính trên hành lang kinh tế Đông Tây.
Việc thực hiện hoàn chỉnh mô hình này.
Thì phương tiện vận chuyển hàng hóa và không vận chuyển hàng hóa.
Thì thay vì phải dừng đỗ hai lần.
Thì hiện nay chỉ có dừng đỗ một lần tại một địa điểm làm thủ tục ở Việt Nam hoặc ở Lào.
Do đó nó tiết kiệm rất nhiều thời gian và chi phí cho doanh nghiệp.
Và để thực hiện thành công mô hình này.
Thì chúng tôi cũng kỳ vọng rằng là các cái cửa khẩu có điều kiện tương tự Việt Nam và Lào.
Thì cũng có thể là áp dụng mô hình này.
Hoặc là các cửa khẩu Việt Nam.
Campuchia, Việt Nam Trung Quốc.
Giữa hai nước thì Nam Lào thấy cái cửa khẩu này làm cái thủ tục.
Thì hải quan cũng như biên phòng rất là tạo thuận lợi cho điều kiện cho các doanh nghiệp.
Về hàng hóa thông thương và con người.
Thì nói chung là làm thủ tục rất là nhanh.
Trong cái thương nhân buôn bán.
Thời gian thì nó cũng muốn chớp lấy thời cơ.
Thì nhanh từng nào thì các những doanh nghiệp như bọn chúng tôi thì càng.
Càng tốt trong từng đấy.
Mô hình một cửa một lần dừng tại cặp cửa khẩu.
Quốc tế Lao Bảo Đen Sa Văn chỉ là một trong rất nhiều đóng góp của Việt Nam.
Cho sự hợp tác của khu vực tam giác phát triển CLV.
Ngoài ra, Việt Nam đang cùng nước bạn Lào và Campuchia.
Xây dựng quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội khu vực tam giác phát triển.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Các doanh nghiệp Việt Nam đã đầu tư vào khu vực tam giác phát triển của Lào và Campuchia.
Hơn 100 dự án với tổng vốn đăng ký là hơn 3,8 tỷ usd.
Tập trung vào một số lĩnh vực như nông nghiệp.
Trồng và khai thác cao su, khai khoáng.
Công nghiệp chế biến chế tạo, tài chính ngân hàng. Phải nói Việt Nam đóng một vai trò có thể nói là hết sức quan trọng để phát triển cái khu vực tam giác này. Cụ thể là chúng ta biết rằng Việt Nam, các sáng kiến là Việt Nam ví dụ là.
Trong cái quy hoạch tổng thể năm 2004 và bổ sung quy hoạch tổng thể năm 2010 thì Việt Nam là những cái người mà đề ra đề xuất rất nhiều sáng kiến mở rộng các lãnh thổ, mở rộng các tỉnh từ 7 tỉnh lên 13 tỉnh.
Rồi vấn đề chúng ta biết rằng là ví dụ như là hội nghị lần thứ 9 tổ chức Xiêm vừa rồi.
Thì Việt Nam đã chủ trì đưa và phối hợp với lại Campuchia và Lào.
Đã đưa ra kế hoạch chuẩn bị để ký hiệp định.
Xúc tiến tạo điều kiện trong thương mại giữa ba nước.
Và phải nói là cái về hợp tác thực tiễn trong phát triển cái khu vực tam giác phát triển này.
Việt Nam phải nói là tiên phong đi đầu.
Tại hội nghị cấp cao khu vực Tam giác phát triển CLV lần thứ 9.
Diễn ra từ ngày 23 đến ngày 24 tháng 11 năm 2015.
Tại Siem Reap, Vương quốc Campuchia.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định tầm quan trọng của hợp tác CLV.
Trong xây dựng và triển khai các chính sách phát triển kinh tế.
Đồng thời bảo đảm an ninh, ổn định xã hội và sự ấm no hạnh phúc của người dân ba nước.
Nhân dịp này, tôi khẳng định.
Cam kết của Việt Nam.
Đối với hợp tác khu vực tam giác phát triển.
Campuchia, Lào, Việt Nam.
Và mong rằng tại hội nghị này.
Chúng ta sẽ thống nhất định hướng cho hợp tác ba nước.
Cùng xây dựng một khu vực kinh tế Campuchia, Lào, Việt Nam.
Năng động và thịnh vượng.
Trên tinh thần đó, Việt Nam sẽ làm hết sức mình.
Trong khả năng cho phép để đóng góp vào sự phát triển khu vực.
Trên tinh thần đó, để hợp tác CLV có thể phát huy hết thế mạnh.
Đóng góp cho hòa bình, thịnh vượng của mỗi nước và cả khu vực.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh 7 đề xuất của Việt Nam.
Để ba nước phối hợp nhanh chóng triển khai trong thời gian tới.
Gồm xây dựng cơ chế để phương tiện đăng ký tại các tỉnh thuộc khu vực tam giác phát triển CLV.
Được đi lại thuận tiện trong khu vực không hạn chế về số lượng.
Thực hiện mô hình kiểm tra một cửa một lần dừng.
Với cộng đồng doanh nghiệp đầu tư vào ba nước.
Để kịp thời nắm bắt và giải quyết những vấn đề vướng mắc của doanh nghiệp.
Việt Nam sẽ tăng số lượng học bổng đào tạo dạy nghề cho hai nước Campuchia và Lào.
Và huấn luyện cho tham gia các cuộc thi tay nghề ASEAN.
Đồng thời cùng Việt Nam nghiên cứu tham gia công ước về bảo vệ và sử dụng các dòng nước xuyên biên giới và hồ quốc tế.
Chính phủ ba nước phối hợp xây dựng chương trình vận động ODA.
Và xây dựng chương trình chung xúc tiến đầu tư và du lịch của ba nước.
Công ty Viễn thông Viettel đầu tư hiện đại hóa mạng viễn thông ba nước bằng công nghệ 4G.
Hỗ trợ xây dựng chính phủ điện tử cho ba nước.
Và áp dụng mức cước gọi giữa thuê bao của Viettel tại ba nước tương đương với mức cước trong nước.
Đặc biệt, sự tham gia của Việt Nam trong việc xây dựng hoạch định chính sách.
Đã tạo cho tam giác phát triển CLV trở thành diễn đàn năng động và sáng tạo.
Rằng là Việt Nam là cũng là cái nước là phát triển hơn.

một lần nữa khẳng định cam kết của các nước trên đảng đông dương
CLV lần này một lần nữa khẳng định cam kết và vai trò đóng góp tích cực chủ động của Việt Nam.
Đối với hợp tác giữa ba nước, cùng Campuchia và Lào thúc đẩy triển khai các chương trình hợp tác CLV.
Trong phần điểm đến tuần này, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn.
Cùng đến thăm thác nước Quang Si ở cố đô Luông Pha Băng của đất nước Lào xinh đẹp.
Một trong ba quốc gia thuộc khu vực tam giác phát triển CLV.
Nằm cách thành phố Luông Pha Băng của Lào khoảng 30 km về phía nam.
Quần thể thác Quang Si với nhiều thác nước lớn nhỏ là một trong những danh thắng thiên nhiên.
Hấp dẫn nhất của Lào. Khi tới đây, chắc chắn du khách sẽ bị cuốn hút ngay lập tức.
Bởi vẻ đẹp mê hoặc của thác nước này.
Quang Si là một quần thể gồm 3 thác, trong đó thác chính cao chừng 60 mét.
Với dòng nước đổ xuống từ trên cao làm nổi bọt trắng xóa, tung bụi nước mịt mù.
Tạo nên một khung cảnh thật ấn tượng giữa đại ngàn với những âm thanh ầm vang náo nhiệt.
Đây là một thắng cảnh hấp dẫn nhất của Lào với những hồ nước tự nhiên tuyệt đẹp.
Được xếp vào danh sách những hồ bơi thiên nhiên đẹp nhất hành tinh.
Nằm trong danh sách những bộ siêu tập thác nước đẹp nhất trái đất.
Thác nước Quang Si hiền hòa trải rộng chỉ 50 mét. Thác được bao bọc bởi núi rừng rậm.
Điểm ấn tượng nhất của thác Quang Si là nước từ các thác lớn đổ xuống, đến lượt mình.
Lại tạo ra những bậc thác nhỏ tựa như những cung ruộng bậc thang.
Tích nước thành những hồ, trải dài hình thành những bể bơi tự nhiên hết sức độc đáo.
Quanh năm, nước từ thượng nguồn đổ về mang theo một lượng tảo khổng lồ.
Đã nhuộm những hồ nước thành màu xanh ngọc bích đầy ma mị, có sức quyến rũ lạ thường.
Mùa khô, nước thác ít hơn và thời điểm tham quan thác thuận lợi rơi vào mùa nước nhiều.
Lúc đó, cảnh thác mới thực sự hùng vĩ.
Phía dưới khu vực thác có rất nhiều bãi tắm dành cho du khách.
Đến với thác Quang Si, du khách không chỉ thỏa chí thăm thú núi rừng.
Mà còn được thỏa sức leo trèo và tắm thác, tắm hồ.
Giữa không khí trong lành của khu sinh thái Quang Si, du khách còn nghe được tiếng chim hót.
Hòa cùng tiếng thác đổ ầm ầm như một bản hòa thanh tuyệt diệu.
Khiến cho tinh thần du khách thêm phần phấn chấn.
Chắc hẳn sau khi ghé thăm Quang Si, quý vị và các bạn sẽ không thể quên được.
Vẻ đẹp đầy quyến rũ và mê hoặc của thác nước được mệnh danh là đẹp nhất Luông Pha Băng này.
Còn bây giờ, chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin được tạm dừng tại đây.